Thưa quý vị, sáng nay 20 tháng 5, trước giờ khai mạc kỳ họp lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu Quốc hội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham gia đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng các đại biểu Quốc hội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, kỳ họp thứ 7".
Các đại biểu Quốc hội thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc, non sông đất nước.
Sau lễ viếng, các đại biểu Quốc hội trở về nhà Quốc hội để tiến hành họp phiên trù bị và dự lễ khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội để xem xét.
Quyết định nhiều nội dung quan trọng trong công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Nhằm tiếp tục thể chế các chủ trương, nghị quyết của Đảng, góp phần hoàn thiện thể chế, nâng cao năng lực quản trị quốc gia.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tham dự phiên khai mạc có Thủ tướng Phạm Minh Chính, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyên Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể ở Trung ương.
Lãnh đạo các địa phương, các vị đại biểu khách quý, các đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết, công tác lập pháp là nội dung trọng tâm.
Chiếm gần 2 phần 3 thời gian của kỳ họp với số lượng 24 dự án luật, dự thảo nghị quyết.
Đây là khối lượng nội dung về lập pháp lớn nhất được xem xét tại hội nghị họp từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật.
Dự thảo nghị quyết quy phạm pháp luật và thảo luận cho ý kiến lần đầu đối với 11 dự án luật khác.
Với các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phân tích, đánh giá khách quan toàn diện.
Tập trung vào những vấn đề lớn, bám sát các yêu cầu, mục tiêu, giải pháp tại các nghị quyết của Quốc hội.
Của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội, đề xuất những giải pháp thiết thực hiệu quả để hoàn thành cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu đã đề ra.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43 ngày 11 tháng 1 năm 2022 của Quốc hội.
Về chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội.
Về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023.
Sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, phê chuẩn thành viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng.
Để đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Cũng như sự mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7.
Chiều nay, Quốc hội khóa 15 tiến hành công tác nhân sự bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với 475 trên 475 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 100% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đối với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ngay sau khi công bố kết quả biểu quyết, đồng chí Trần Thanh Mẫn tiến hành nghi lễ tuyên thệ nhậm chức. Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã có bài phát biểu nhậm chức.
Tôi nguyện cống hiến hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cùng Quốc hội.
Tập thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại quốc hội cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ dù ở vị trí công tác nào cũng luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định đường lối đổi mới của Đảng, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân.